Phát biểu tại phiên họp về vấn đề chuyển đổi năng lượng, Chủ tịch COP28 cho biết, 118 quốc gia đã cam kết tăng gấp 3 lần công suất năng lượng tái tạo và tăng gấp đôi hiệu suất năng lượng vào năm 2030.
Bên cạnh đó, Chủ tịch COP28 cũng hối thúc ngành công nghiệp dầu mỏ và khí đốt tuân thủ mục tiêu kiềm chế mức tăng nhiệt trái đất ở mức 1,5 độ C.
Cũng tại phiên họp, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đã kêu gọi các nước ngừng xây dựng các nhà máy điện than mới.
Bà Harris cho biết Washington đang đầu tư khoảng 1.000 tỷ đô la Mỹ.
Trong 10 năm tới cho những biện pháp giảm phát thải khí nhà kính, tăng cường sự vững chắc khí hậu, cũng như hỗ trợ việc thích ứng và xây dựng nền kinh tế năng lượng sạch.
Về phần mình, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC cam kết, trong vòng 2 năm tới, Liên minh châu Âu EU sẽ đầu tư 2,3 tỷ euro để giúp các nước trong quá trình chuyển đổi sang năng lượng tái tạo.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị COP28, 50 tập đoàn dầu khí lớn, chiếm 40% sản lượng toàn cầu, đã cam kết khử carbon trong hoạt động của mình từ nay đến năm 2050.
Đây là những cam kết.
Tự nguyện không giống như các quyết định được đưa ra với sự đồng thuận của gần 200 quốc gia tại COP28 do Liên Hợp Quốc bảo trợ.
Tôi ở đây để kêu gọi tất cả các bên hãy đứng lên vào thời điểm này để đối phó với thách thức lớn nhất mà nhân loại đang phải đối mặt.
Today, here in Sharm el-Sheikh, we established the first ever dedicated fund for loss and damage, a fund. Hôm nay ở Sharm el-Sheikh, chúng tôi đã nhất trí thành lập quỹ bồi thường đầu tiên dành cho những tổn thất và
tôi hỏi chúng ta hôm nay chúng ta có quyền hành động hoặc có quyền tiếp tục ngồi im mà không làm gì cả
Người dân của chúng ta trên trái đất này xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp hơn và hơn thế.
Hơn ai hết, các nhà lãnh đạo hiểu rõ lựa chọn là gì.
Vậy bạn sẽ làm gì?
Bạn sẽ chọn cứu hành tinh này.
Quý vị vừa cùng chúng tôi nhìn lại một số hình ảnh từ hội nghị lần thứ 27 các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu, gọi tắt là COP27, vào tháng 11 năm ngoái tại Ai Cập.
Tại phiên bế mạc của hội nghị, thì các đại biểu đã thông qua thỏa thuận lịch sử về việc thành lập quỹ bồi thường tổn thất và thiệt hại cho các nước dễ bị tổn thương trước biến đổi khí hậu.
Sau thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu năm 2015, thì đây là thỏa thuận lịch sử hiếm hoi tiếp theo mà COP đạt được kể từ khi triển khai hội nghị.
Và đáng chú ý hơn là nội dung thành lập quỹ bồi thường này vốn không nằm trong chương trình nghị sự ban đầu.
Tuy nhiên, trước nỗ lực của các nước đang phát triển thì đây đã trở thành chủ đề được quan tâm hàng đầu tại COP27.
Dẫu vậy thì thỏa thuận đạt được tại COP27 mới chỉ ở dạng điều khoản thỏa thuận.
Hay nói đúng hơn là trên danh nghĩa, cái mà các quốc gia đang phát triển hay là các nước nghèo cần chính là một hành động thực tiễn từ các nước phát triển.
Và điều này đã nhen nhóm ngay trong ngày đầu tiên khai mạc hội nghị lần thứ 28 các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP28 tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
ngay trong ngày đầu hội nghị cop hai mươi tám đã chứng kiến một bước tiến quan trọng trong việc huy động
Đã chứng kiến một bước tiến quan trọng trong việc huy động tài chính cho cuộc chiến chống biến đổi khí hậu, sau khi các quốc gia nhất trí đưa vào vận hành quỹ tổn thất và thiệt hại.
Đây vốn được xem là nội dung phức tạp nhất, nhưng cũng quan trọng nhất trong tất cả các cuộc đàm phán về biến đổi khí hậu.
Thực tế là chúng tôi đã có thể thực hiện những gì đã cam kết ở Sharm el Sheikh.
Chúng tôi đã có thể khởi động vận hành và vượt qua những vấn đề liên quan đến việc thành lập quỹ này.
Đây là một thành công ngoài mong đợi, một bước tiến lịch sử ngay trong ngày đầu tiên của hội nghị.
Cụ thể, quỹ bồi thường này sẽ bao gồm các khoản chi cho những tổn thất và thiệt hại do biến đổi khí hậu gây ra cho các nước đang phát triển và các nước nghèo.
Gồm xây dựng nhà cửa, cầu đường bị phá hoại và hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Theo thỏa thuận, quỹ sẽ nhận đóng góp của các nước phát triển và các nguồn kinh phí tư nhân, cũng như quỹ công khác như thể chế tài chính quốc tế.
Hiện nước chủ nhà các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đã cam kết tài trợ 100 triệu đô la Mỹ cho quỹ.
Đức cũng cam kết tài trợ 100 triệu đô la Mỹ, Anh hơn 75 triệu đô la Mỹ.
Trong khi đó, Mỹ và Nhật Bản lần lượt cam kết tài trợ gần 20 triệu đô la Mỹ và 10 triệu đô la Mỹ.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã ca ngợi quyết định khởi động quỹ bồi thường thiệt hại để hỗ trợ các quốc gia bị ảnh hưởng bởi hiện tượng nóng lên toàn cầu và gọi giải pháp này là công cụ thiết yếu.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã ca ngợi động thái đưa vào hoạt động quỹ tổn thất và thiệt hại.
Một công cụ thiết yếu để mang lại công bằng về khí hậu cho những người dễ bị tổn thương nhất.
Dẫu vậy, nhiều chi tiết liên quan đến quỹ tổn thất và thiệt hại vẫn chưa được giải quyết.
Chẳng hạn như quy mô của quỹ, ai sẽ là người quản lý và tỷ lệ bồi thường cho các quốc gia sẽ như thế nào.
Theo thỏa thuận, quỹ sẽ tạm thời được đặt tại Ngân hàng Thế giới WB.
Những vấn đề này sẽ được bàn thảo trong chương trình nghị sự 2 tuần tới đây của COP28.
Nhưng bước tiến trong vấn đề phức tạp như tài chính khí hậu càng được kỳ vọng sẽ tạo đà cho những tín hiệu tích cực hơn nữa trong các cuộc đàm phán về biến đổi khí hậu. European Union has peaked already. We have reduced emissions.
Mặc dù phát thải ít, song các nước đang phát triển lại phải gánh chịu thiệt hại nặng nề trước những hiện tượng thời tiết cực đoan như là lũ lụt, hạn hán và nắng nóng nghiêm trọng.
Và theo một nghiên cứu vào năm 2018, tùy thuộc vào mức độ mà thế giới cắt giảm lượng khí thải CO2, tổn thất và thiệt hại do biến đổi khí hậu có thể khiến các nước đang phát triển.
Tổn thất từ 290 đến 580 tỷ đô la Mỹ một năm vào năm 2030 và 1.000 đến 1.800 tỷ đô la Mỹ vào năm 2050.
Và trong những tháng gần đây thì khó khăn càng đè nặng lên các nước đang phát triển khi mà họ vừa phải căng mình đối phó với thảm họa thiên nhiên.
Vừa phải chật vật vì lạm phát leo thang, khủng hoảng năng lượng, lương thực hay là chiến tranh, xung đột.
Trong vòng một năm sau hội nghị COP27 ở Ai Cập, thế giới đã chứng kiến hàng loạt hiện tượng thời tiết cực đoan.
Gây thiệt hại nặng nề về người và cơ sở vật chất.
Có thể kể đến vụ cháy rừng lớn nhất trong một thế kỷ qua ở Hawaii của Mỹ, khiến khoảng 100 người thiệt mạng.
Nắng nóng kỷ lục bất thường ở Anh, Pháp, Italia, Tây Ban Nha, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Hạn hán kéo dài ở miền nam Iraq, khu vực Đông Phi.
Lũ lụt tàn khốc ở miền đông Libya cướp đi mạng sống của hơn 11.300 người.
Trong bối cảnh nhiệt độ toàn cầu năm 2023 được dự báo chắc chắn sẽ ở mức cao nhất trong 125.000 năm qua.
COP28 diễn ra từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 12 tháng 12 tại thành phố Dubai.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE được kỳ vọng sẽ là một hội nghị bước ngoặt.
Để cộng đồng quốc tế điều chỉnh hướng đi và tăng tốc hành động nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng khí hậu hiện nay.
Chúng ta phải hoàn thành những gì đã được kích hoạt ở Sharm el-Sheikh, như thành lập quỹ tổn thất và thiệt hại.
Tập trung vào vấn đề thích ứng chứ không chỉ là vấn đề giảm phát thải.
Chúng tôi kỳ vọng COP28 sẽ là một bước ngoặt hướng tới việc tìm giải pháp đối phó với những thách thức từ biến đổi khí hậu.
Với chủ đề gắn kết, hành động, hiệu quả, COP28 dự kiến thu hút sự tham gia của khoảng 70.000 đại biểu.
Trong đó có hơn 160 nguyên thủ quốc gia và người đứng đầu chính phủ, cùng lãnh đạo các doanh nghiệp, tổ chức xã hội, môi trường, giới khoa học.
Đây là con số kỷ lục so với mọi kỳ COP trước đây.
Là khuôn khổ đa phương duy nhất để phối hợp hành động toàn cầu trong vấn đề khí hậu.
Sẽ thảo luận một chương trình nghị sự dày đặc dựa trên bốn mục tiêu chính được nước chủ nhà đưa ra.
Gồm đẩy nhanh quá trình chuyển đổi năng lượng công bằng, có trật tự và bình đẳng.
Ổn định tài chính khí hậu, đặt thiên nhiên, cuộc sống và sinh kế làm trọng tâm của hành động khí hậu.
Và nỗ lực để đưa COP28 trở thành hội nghị toàn diện nhất từ trước đến nay.
Đẩy nhanh quá trình chuyển đổi năng lượng được coi là vấn đề chính khi các quốc gia vẫn còn chia rẽ về việc sử dụng nhiên liệu hóa thạch.
Chúng tôi đang mong đợi sự thay đổi thực sự kể từ COP28.
Chúng ta phải đảm bảo rằng việc loại bỏ nhiên liệu hóa thạch sẽ được triển khai đúng như cam kết.
Chúng ta cần đảm bảo các khoản tài chính sẽ được giải ngân dưới hình thức bồi thường tổn thất, thiệt hại, chứ không phải các khoản vay.
Bên cạnh đó, chúng ta cần có các hành động cụ thể để thích ứng và giảm lượng khí thải CO2.
Tất cả những điều này đều đã được nhắc đến tại các hội nghị COP, nhưng đây là cơ hội cuối cùng để hành động.
COP28 còn được đánh giá là.
Hội nghị quan trọng nhất trong 8 năm qua về ứng phó với biến đổi khí hậu.
Bởi đây là lần đầu tiên các bên chính thức đánh giá những nỗ lực trong việc thực hiện Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu năm 2015.
Bản đánh giá toàn cầu đầu tiên về tiến trình khí hậu sẽ chỉ ra các quốc gia còn cách bao xa mới đáp ứng được cam kết theo Hiệp định Paris.
Từ đó mở đường cho một số điều chỉnh trong kế hoạch khí hậu của các quốc gia để đưa thế giới trở lại đúng hướng trên con đường bảo vệ hành tinh xanh.
Giai đoạn ấm lên toàn cầu đã khép lại.
Và chuyển sang kỷ nguyên nung nóng toàn cầu. Bằng chứng của sự hủy diệt đang xuất hiện khắp mọi nơi.
Nhưng điều này không nên gây ra sự tuyệt vọng, mà nên là yếu tố thúc đẩy hành động.
Chúng ta vẫn có thể ngăn chặn điều tồi tệ nhất.
Action, we can still stop the worst. Nhưng muốn làm được điều đó, chúng ta phải biến một năm nóng như lửa đốt thành một năm đầy tham vọng và đẩy nhanh các hành động vì khí hậu ngay bây giờ. And to do so, we must turn a year of burning heat into a year of burning ambition and accelerate climate action now.
Thưa quý vị, Việt Nam là một trong những nước chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu.
Đảng và nhà nước ta luôn đặt vấn đề ứng phó với biến đổi khí hậu là ưu tiên trong phát triển kinh tế xã hội.
Tại hội nghị COP26 ở Glasgow, Scotland, Vương quốc Anh vào năm 2021.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đưa ra cam kết về việc Việt Nam sẽ đạt mức phát thải ròng bằng không vào năm 2050.
Đến nay thì Việt Nam đã đưa ra một loạt chương trình hành động để hiện thực hóa các cam kết nhằm ứng phó trước tác động của biến đổi khí hậu.
Và điều này cũng một lần nữa được nhấn mạnh trong bài phát biểu của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại COP28.
Vào ngày hôm qua.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tham dự hội nghị COP28 là dịp để Việt Nam thể hiện mạnh mẽ thông điệp trách nhiệm.
Chủ động và tích cực trong tham gia xử lý thách thức chung toàn cầu về biến đổi khí hậu.
Giúp cộng đồng quốc tế hiểu rõ chủ trương, quyết tâm và nỗ lực.
Cũng như là những khó khăn thách thức của Việt Nam trong ứng phó với biến đổi khí hậu.
và một thế giới đa chiều cũng khép lại bản tin ngày hôm nay cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi